Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt thành viên của hai nhóm gây ra vụ hỗn chiến dưới chân cầu Thuận Phước vào ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Hội đồng xét xử tuyên phạt tổng mức án hơn 140 năm tù cho 21 bị cáo.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 22 tháng 4, tại một quán nhậu ở quận Sơn Trà, đàn em của bị cáo Phạm Thanh Phong tức Phong Khỉ và nhóm của Nguyễn Thanh Luận tức Luận Bò xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau đến địa điểm khác hỗn chiến.
Cả hai nhóm chuẩn bị mã tấu, đao, kiếm, ba chĩa, dao phóng lợn, súng, gậy, gạch đến điểm hẹn.
Tại vòng xoay cầu Thuận Phước thuộc địa bàn quận Sơn Trà, hai nhóm chửi bới và xông vào hỗn chiến.
Hậu quả, Võ Văn Vi trong nhóm của bị cáo Phong thương tích 46%, bị cáo Luận đâm bị cáo Phong thương tích 19%.
Kết thúc phiên xét xử, 17 thanh niên cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Phạm Thanh Phong nhận mức án từ 7 năm đến 13 năm tù.
Bốn thanh niên cùng trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Nguyễn Thanh Luận nhận mức án từ 1 năm 5 tháng tù đến 3 năm tù.